Trong khuôn khổ lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam tại thành phố Châu Đốc.
Tối qua, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã long trọng tổ chức lễ công bố quyết định số 2098 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia núi Sam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Việc quy hoạch phát triển khu du lịch quốc gia núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Nhằm mục đích khai thác hợp lý thế mạnh về du lịch văn hóa tâm linh.
Đồng thời kết hợp đầu tư, phát triển các loại hình dịch vụ vui chơi giải trí.
Trải nghiệm và du lịch nghỉ dưỡng theo tiêu chuẩn chất lượng, có khả năng cạnh tranh cao trong khu vực.
Đây còn là động lực giúp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh An Giang nói riêng.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Thời gian qua, thành phố Châu Đốc đã mời gọi đầu tư 23 dự án với vốn đầu tư trên 1.300 tỷ đồng.
Đến nay, khu du lịch núi Sam đã đạt 5 trên 5 tiêu chí công nhận khu du lịch quốc gia.
Cùng với việc vừa được Chính phủ phê duyệt quyết định số 2098 đã khẳng định thêm vai trò trọng yếu.
Của khu du lịch quốc gia núi Sam trong tổng thể bức tranh du lịch.